Theo giám đốc hợp tác xã vườn cây ăn trái Trường Khương A, xã Trường Long, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Trái vú sữa của hợp tác xã đã được công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất chế biến nông sản Cát Tường ở tỉnh Tiền Giang.
Ký hợp đồng thu mua xuất khẩu thành công vào thị trường của Mỹ.
Hợp tác xã vườn cây ăn trái Trường Khương A, xã Trường Long, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Trồng hơn 37 hecta vú sữa. Hợp tác xã đã được Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Cần Thơ.
Kết nối với công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất chế biến nông sản Cát Tường, Tiền Giang, sản xuất trái vú sữa đạt theo yêu cầu chất lượng xuất khẩu vào Mỹ.
Theo nhà vườn, năm nay sản lượng vú sữa của hợp tác xã đã đạt 334 tấn, trong đó có khoảng 40 tấn được hợp tác xã bao trái phục vụ xuất khẩu sang thị trường Mỹ.
Vừa qua, có 2 tấn vú sữa được công ty Cát Tường thu mua để xuất khẩu sang Mỹ và công ty thông báo đã xuất khẩu thành công container hàng đầu tiên và công ty tiếp tục thu mua vú sữa của hợp tác xã để xuất khẩu sang thị trường Mỹ.
Hiện giá vú sữa được hợp tác xã vườn cây ăn trái Trường Khương A bán cho công ty ở mức 37.000 đến 38.000 đồng một kg, cao hơn khoảng 10.000 đồng một kg so với giá bán cho thương lái.